Ngày 22 tháng 6, đoàn công tác thường trực Tỉnh ủy Cao Bằng đã kiểm tra tiến độ chuẩn bị tổ chức Đại hội Đảng các cấp.
Những thuận lợi, khó khăn và vướng mắc cần sớm được giải quyết sau khi sáp nhập đơn vị hành chính tại hai huyện là Trùng Khánh và Quảng Hòa.
Trước mắt tại hai địa phương, cán bộ công chức viên chức dôi dư số lượng nhiều, cơ sở vật chất nơi thừa nơi thiếu.
Trụ sở làm việc một số đơn vị bỏ không, nơi chật hẹp.
Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, đồng chí Lại Xuân Môn, Bí thư Tỉnh ủy Cao Bằng đề nghị.
Thời gian tới, mỗi huyện tập trung lãnh đạo, chỉ đạo đại hội đảng cơ sở bảo đảm chất lượng, tiến độ.
tiếp tục chuẩn bị tốt cho đại hội đảng bộ huyện nhậm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đồng chí ghi nhận kiến nghị về khó khăn vướng mắc của các huyện và giao trách nhiệm các sở ngành của tỉnh.
Làm việc với huyện, giải quyết tham mưu, giải quyết triệt để kiến nghị xác đáng.
Tạo thuận lợi cho mỗi huyện phát huy, khai thác hiệu quả tiềm năng thế mạnh.
Phát triển kinh tế xã hội, nâng cao đời sống vật chất tinh thần của nhân dân.